Cơ quan điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi cư trú đối với ông Nguyễn Ngọc Tuấn.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng và 6 bị can khác nguyên là lãnh đạo các sở ngành, doanh nghiệp tại Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai trong vụ án có liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Ông Nguyễn Ngọc Tuấn từng là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Đà Nẵng, xin nghỉ hưu từ cuối năm 2000.
Bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 219 và Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra các quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với các bị can Phan Xuân Ít.
nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Lê Anh Tuấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Cung ứng Tàu biển Đà Nẵng.
Nguyễn Đình Thống, nguyên giám đốc công ty quản lý và khai thác đất Đà Nẵng, Phan Minh Cương.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn IVC, tổng giám đốc công ty cổ phần xây dựng 79.
Trong kết luận thanh tra công bố đầu tháng 3 năm 2019, thanh tra chính phủ đã kiến nghị Thủ tướng kiểm điểm.
Và có hình thức xử lý theo quy định đối với chủ tịch, các phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và tổ chức cá nhân liên quan.
Thời kỳ 2010-2016 theo phân cấp cán bộ đã để xảy ra các vi phạm, khuyết điểm trong việc chuyển đổi quỹ đất công.
Các cơ sở nhà đất, giai đoạn này, Đà Nẵng đã chuyển đổi 52 cơ sở nhà đất thuộc thành phố quản lý sang mục đích khác.
Tổng số tiền thu về ngân sách 766 tỷ đồng. Theo thanh tra chính phủ, tổng số tiền sai phạm trong việc xác định giá.
Thu tiền sử dụng đất 52 cơ sở của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tới trên 156 tỷ đồng.